Công an thành phố Hà Nội đã khuyến cáo tới người dân thủ đoạn lừa đảo công nghệ cao để người dân cảnh giác, tuyên truyền đến người thân bạn bè các thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Cụ thể, trong thời gian gần đây, Công an thành phố Hà Nội liên tiếp nhận được phản ánh của người dân những cuộc gọi lừa đảo từ những kẻ tự xưng là công an.
Yêu cầu kê khai tài sản và tiền mặt hiện có do có liên quan đến các vụ án đang điều tra như rửa tiền xuyên quốc gia hoặc thiếu nợ tiền ngân hàng.
Do người khác lấy chứng minh nhân dân đăng ký mở tài khoản và đã có lệnh bắt của công an, tòa án, viện kiểm sát.
Sau đó các đối tượng dùng lời lẽ đe dọa rồi yêu cầu thúc ép bị hại chuyển tiền vào các tài khoản chỉ định với lý do phục vụ điều tra và chiếm đoạt.
Theo khuyến cáo của Công an thành phố Hà Nội, đây là thủ đoạn lừa đảo công nghệ cao, người dân cảnh giác tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Để làm việc với người dân, cơ quan công an sẽ trực tiếp gửi giấy mời, giấy triệu tập, tuyệt đối không yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.